Những năm qua, đội ngũ sĩ quan trẻ thuộc Sư đoàn 968 Quân khu 4 luôn phát huy năng lực, trách nhiệm, cống hiến tài năng, trí tuệ trong các nhiệm vụ.
Các sĩ quan trẻ luôn nỗ lực hết mình nhằm xứng đáng là lực lượng nòng cốt, góp phần nâng cao chất lượng huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Hàng năm trước khi bước vào huấn luyện, phong trào nghiên cứu, phát huy sáng kiến, cải tiến kỹ thuật ở Sư đoàn 968, quân khu 4 luôn được chú trọng triển khai đồng bộ nhằm phát huy trí tuệ, tận dụng thời gian, nghiên cứu, tìm tòi, sáng chế ra 34 sáng kiến, cải tiến kỹ thuật có chất lượng trong đội ngũ sĩ quan trẻ.
Bản thân tôi là một người sĩ quan trẻ công tác tại đơn vị trên cương vị chức trách được giao.
Tôi luôn trăn trở làm thế nào để hoạt động giáo dục, hoạt động thi đua, hoạt động tuyên truyền của đơn vị đạt được kết quả cao nhất.
Đối với công tác giáo dục chính trị thì tôi luôn tìm tòi, nghiên cứu các tài liệu mới để làm cho bài giảng của mình thêm phong phú.
Bên cạnh đó thì chúng tôi lấy những cái dẫn chứng, những cái ví dụ sát với thực tiễn của đơn vị, kết hợp với trình chiếu PowerPoint, tạo cho người học cảm giác là gần gũi nhất, thân thiện nhất với người học, đưa đến kết quả giáo dục chính trị cao nhất.
Với đặc thù làm nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, để phát huy hiệu quả vai trò của đội ngũ sĩ quan trẻ trong thực hiện nhiệm vụ chính trị trung tâm.
Năm 2019, Sư đoàn 968 tập trung đột phá xây dựng đội ngũ cán bộ cấp cơ sở, nhất là cán bộ trung đội, đại đội.
Tập trung vào kiểm tra đánh giá cái chất lượng của đội ngũ cán bộ sĩ quan trẻ. Trên cơ sở đó để có những cái biện pháp để bồi dưỡng.
Nâng cao trình độ năng lực trong quản lý, chỉ huy cũng như huấn luyện bộ đội.
Đặc biệt là số cán bộ trẻ mới ra trường thì chúng tôi tiến hành kiểm tra, đánh giá chất lượng ngay từ ngày đầu vào đơn vị.
Để có những biện pháp xây dựng và bồi dưỡng nhân rộng các điển hình tiên tiến trong lực lượng sĩ quan trẻ.
Qua đó để có những cái trao đổi, rút kinh nghiệm, học tập lẫn nhau để nâng cao các cái trình độ năng lực và phương pháp tác phong công tác.
Với tinh thần năng động sáng tạo, tích cực cống hiến.
Tài năng sức trẻ, đội ngũ cán bộ sĩ quan trẻ sư đoàn 968 luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2018, trên 50% cán bộ sĩ quan trẻ của sư đoàn được khen thưởng.
Trong đó có 11,7% đồng chí được tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Kết quả đó khẳng định vị trí vai trò, đánh dấu sự trưởng thành của từng cán bộ, sĩ quan trẻ trong rèn đức, luyện tài trong thời kỳ mới.